Để điều tra về hành vi tham mô tài sản, Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk vừa tiến hành khởi tố bắt tạm giam 4 tháng đối với đối tượng Nie Thanh Phương, trú tại thành phố Buôn Ma Thuột.
Từ năm 2017 đến năm 2020, Phương đảm nhiệm chức vụ Phó Chủ tịch Thường trực Hội Nông dân thành phố Buôn Ma Thuột và được phân công làm kế toán Quỹ hỗ trợ nông dân.
Tuy nhiên, Phương lợi dụng chức vụ được giao, không thực hiện báo cáo thu chi, không lập sổ thực hiện kiểm kê, đối chiếu quỹ tiền mặt, không thực hiện nộp quỹ, không sử dụng chi cho các hoạt động của đơn vị mà chiếm đoạt với tổng số tiền gần 600 triệu đồng để tiêu xài cá nhân.
Chế tạo, tàng trữ trái phép vũ khí quân dụng, Bùi Văn Miên, trú tại huyện Kim Bôi, tỉnh Hòa Bình, vừa bị cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Hải Dương ra quyết định khởi tố.
Tiến hành điều tra Lê Thanh Hồng ở Thanh Hà.
Hải Dương khi tàng trữ một khẩu súng tự chế bắn đạn hoa cải. Hồng khai vừa mua súng của Bùi Văn Miên.
Khám xét tại nhà Miên, tổ công tác thu giữ 8 khẩu súng tự chế bắn đạn hoa cải, trong đó có 4 khẩu cắt ngắn nòng cùng 25 viên đạn đã thành phẩm, 24 vỏ đạn, một gói thuốc nổ và các máy móc công cụ để chế tạo súng.
Ngoài việc tự chế tạo súng thì Miên khai nhận còn mua các bộ phận của súng về để lắp ráp thành súng để bán kiếm lời.
Ngày hôm qua trên mạng xã hội xuất hiện một đoạn clip.
Dài hơn 3 phút ghi lại một phần của tình huống giao thông nguy hiểm trên đường cao tốc khiến dư luận bức xúc.
Theo video clip thì sự việc xảy ra vào khoảng 15 h 20 phút ngày 21 tháng 7 trên cao tốc Hà Nội Thái Nguyên.
Hai chiếc xe khách liên tục chèn ép nhau với mục đích không cho đối tượng vượt trong một quãng đường dài.
Hành vi này không chỉ vi phạm luật giao thông đường bộ mà còn coi thường tính mạng của những hành khách trên xe và cả hàng loạt phương tiện đang cùng tham gia lưu thông trên cao tốc.
Liên quan đến vụ việc trên, đội tuần tra kiểm soát giao thông đường bộ cao tốc số 4, đội 4 Cục Cảnh sát Giao thông đã tiếp nhận thông tin vụ việc và đang tiến hành xác minh để xử lý.
Văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hà Nam cho biết đang tạm giữ hình sự đối tượng Nguyễn Thị Hương tại huyện Thanh Liêm, tỉnh Hà Nam điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
ngày mười tám tháng bảy năm hai nghìn hai mươi hai công an hà nam nhận được tin báo của một nạn nhân trú ở thị trấn tân thái
Công an Hà Nam nhận được tin báo của một nạn nhân trú ở thị trấn Tân Thành về việc đối tượng bị lừa nhận tiền để chạy án cho người thân rồi chiếm đoạt tài sản.
Sau 24 giờ xác minh, văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra đã làm rõ và bắt được đối tượng Nguyễn Thị Hương là thủ phạm gây ra vụ lừa đảo trên.
Tại cơ quan công an, Hương khai nhận do cần tiền nên đã mạo nhận có mối quan hệ với một số người có thẩm quyền để tạo niềm tin, đưa tiền chiếm đoạt của nạn nhân số tiền 725 triệu đồng.
Đáng chú ý, ngày 8 tháng 7 năm 2022, Hương bị Tòa án Nhân dân huyện Thanh Liêm tuyên phạt 4 năm tù giam về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đang trong thời gian chờ thi hành án, Hương tiếp tục phạm tội.
Thưa quý vị, vào tối qua, Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân huyện Đức Hòa, tỉnh Long An đã tuyên phạt bị cáo Lê Tùng Vân mức án 5 năm tù.
Các bị cáo Lê Thanh Nhất Nguyên, Lê Thanh Trùng Dương và Lê Thanh Hoàn Nguyên mức án 4 năm tù, bị cáo Lê Thanh Nhị Nguyên 3 năm 6 tháng tù, bị cáo Cao Thị Cúc 3 năm.
Đây là các bị cáo trong vụ án lợi dụng các quyền tự do dân chủ xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân xảy ra tại Tịnh thất Bồng Lai.
Ở xã Hòa Khánh Tây, huyện Đức Hòa, tỉnh Long An.
Trước đó, trong phiên làm việc vào sáng cùng ngày, các bị cáo và luật sư đã đưa ra nhiều điểm, luận điểm bào chữa cho các bị cáo.
Đáp lại ý kiến của các luật sư và bị cáo.
Đại diện Viện Kiểm sát nêu nhiều dẫn chứng, nhấn mạnh bản luận tội mà kiểm sát viên đưa ra là có căn cứ đúng pháp luật.
Những ý kiến mà luật sư của bị cáo đưa ra hoàn toàn không có căn cứ.
Trong phần luận tội, đại diện Viện Kiểm sát cho rằng hành vi của các bị cáo là nghiêm trọng, ảnh hưởng đến trật tự an toàn xã hội.
Các bị cáo đã phạm tội có tổ chức nhưng tại phiên tòa không có ý thức khai báo, không có thái độ ăn năn để hưởng sự khoan hồng của pháp luật.
Sau thời gian nghị án, xét tính chất của vụ án, hội.
Xác định hành vi của các bị cáo đủ yếu tố cấu thành tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước.
Quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân, có đủ căn cứ để kết luận cáo trạng của Viện Kiểm sát là đúng người, đúng tội, đúng pháp luật.
Liên quan đến vụ tai nạn lao động khiến cho 4 người tử vong tại công ty trách nhiệm hữu hạn Đê Sang Việt Nam.
Bộ Lao động Thương binh và Xã hội đề nghị các cơ quan có liên quan nhanh chóng điều tra, làm rõ nguyên nhân, khẩn trương khắc phục hậu quả.
Nhanh chóng hoàn thiện hồ sơ giải quyết chính sách cho người bị nạn.
Vụ tai nạn lao động đặc biệt nghiêm trọng xảy ra vào khoảng 17 h 30 đến 18 h ngày 18 tháng 7 tại công ty trách nhiệm hữu hạn Đê Sang Việt Nam.
Hậu quả làm cho bốn người chết, một người bị thương.
Cụ thể, công ty trách nhiệm hữu hạn Đê Sang Việt Nam hợp đồng với công ty cổ phần vệ sinh môi trường đô thị Hà Nội.
Nạo vét, thu gom bùn thải tại bể chứa phân lỏng 274 của công ty trách nhiệm hữu hạn Đê Sang Việt Nam.
Trong quá trình hai công nhân của công ty cổ phần vệ sinh môi trường đô thị Hà Nội lắp máy bơm để hút bùn thì bị ngạt khí độc.
Ngay sau đó, ba công nhân vận hành lò hơi của công ty trách nhiệm hữu hạn Đê Sang Việt Nam làm việc gần đó chạy vào cứu, hậu quả cũng bị ngạt khí độc.
Bộ Lao động Thương binh và Xã hội chia sẻ trước những khó khăn của địa phương, đồng thời yêu cầu Sở Lao động Thương binh và Xã hội tỉnh Phú Thọ.
Thực hiện ngay các hoạt động hỗ trợ, giúp đỡ các gia đình nạn nhân, phối hợp với các cơ quan có liên quan nhanh chóng điều tra, làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn lao động trên.
Một vụ cháy lớn đã xảy ra vào lúc 23 h 30 phút đêm ngày hôm qua tại dãy nhà trên địa bàn phường Trần Phú, thành phố Móng Cái, tỉnh Quảng Ninh.
Dù không có thiệt hại về người nhưng phần lớn tài sản ở bên trong đã bị tiêu dụi.
Thời điểm trên, người dân phát hiện khói đen từ một căn nhà.
Do nơi xảy ra cháy là dãy nhà kiên cố chứa chủ yếu là đồ điện tử gia dụng, hàng mã, chăn ga gối đệm nên ngọn lửa nhanh chóng lan rộng.
Lực lượng chức năng đã phải sử dụng máy xúc phá cửa và máy tôn để tiếp cận hiện trường.
Sau hơn 3 tiếng đồng hồ nỗ lực, đám cháy cơ bản được khống chế.
Thưa quý vị, từ đầu năm đến nay, thời tiết trên địa bàn tỉnh Lạng Sơn diễn biến phức tạp.
Nắng nóng gay gắt kéo dài khiến cho nguy cơ cháy rừng cao.
Tuy nhiên, do triển khai đồng bộ, có trọng tâm trọng điểm và nguy cơ cháy rừng được kiểm soát chặt chẽ.
Nên đến thời điểm hiện tại, trên địa bàn tỉnh không xảy ra cháy rừng, an ninh rừng được giữ vững ổn định.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên thời sự.
Gia đình anh Lục Văn Nam sống chỉ cách bìa rừng chưa đầy 50 mét.
Không chỉ gia đình anh mà trên địa bàn xã có hơn 450 nhân khẩu sống xen kẽ với rừng.
Vì vậy, thời điểm này, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cán bộ kiểm lâm.
Thường xuyên tới tận nơi để tuyên truyền, phổ biến để anh và người dân trong xã nâng cao cảnh giác.
Chủ động phòng cháy chữa cháy rừng.
với nhiều chủ rừng lực lượng chức năng đặc biệt chú trọng hướng dẫn về kỹ thuật tu sửa hệ thống đường danh cán lửa
tại các khu vực trọng điểm cháy rừng ngăn cháy lan thực hiện nghiêm cấp quy định về bảo vệ và phòng cháy chạy cháy rừng
thì hiện nay nguồn thu nhập từ rừng cũng đã cơ bản ổn định cho bà con

nhưng mà kiểm tra thì không phải là lực lượng chức năng
nhưng mà kiểm tra thì không phải là lực lượng chức năng
Kiểm lâm thành phố cũng được thường xuyên là tập huấn tuyên truyền về công tác phòng cháy chữa cháy rừng.
Hiện nay thôn thành lập tổ phòng cháy chữa cháy.
Và gia đình tôi thì cũng là hộ sản xuất và chăm sóc rừng.
Hiện nay thì cũng tuyên truyền vận động bà con cùng nhau chăm sóc bảo vệ rừng để tránh xảy ra cái tình trạng cháy rừng.
Ý thức của nhân dân và các chủ rừng thì càng ngày càng được nâng cao qua công tác tuyên truyền vận động của các ban ngành đoàn thể.
Và người dân cũng.
Thấy được những giá trị kinh tế của rừng mang lại.
Cho nên là nhân dân đã chủ động thực hiện các biện pháp phòng cháy chữa cháy rừng.
Và sẵn sàng tham gia chữa cháy khi có cháy rừng xảy ra.
Lạng Sơn có diện tích lớn rừng thông và quế, là những loại cây có nhựa và tinh dầu dễ cháy.
Vì vậy, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu hộ cứu nạn công an tỉnh Lạng Sơn cũng không chủ quan lơ là.
Luôn sẵn sàng về thiết bị phòng cháy chữa cháy.
Mọi phương tiện về phòng cháy chữa cháy, dụng cụ phải được kiểm tra thường xuyên.
Trong cái thời điểm này thì lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy cũng thường xuyên tổ chức cho cán bộ chiến sĩ rèn luyện.
Tập luyện các trên kỹ thuật định kỳ 6 tháng đầu năm và 6 tháng cuối năm.
Và hàng ngày thì luôn luôn triển khai phát động các lực lượng phương tiện để luôn luôn đảm bảo sẵn sàng về phương tiện và con người khi có cháy nổ xảy ra.
Bên cạnh đó thì định kỳ hàng năm thì lực lượng kiểm lâm.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh thì cũng đã phối hợp tổ chức các cuộc diễn tập phòng cháy cháy rừng có huy động nhiều lực lượng phương tiện.
Theo cơ quan dự báo khí tượng thủy văn, diễn biến thời tiết nắng nóng còn kéo dài.
Vì vậy, việc chủ động cảnh báo và có các biện pháp phòng ngừa sẽ là điều kiện tiên quyết để không xảy ra những sự cố.